Đến nay đã 44 ngày Hà Nội không ghi nhận ca mắc mới COVID-19 ngoài cộng đồng.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh trên thế giới, Hà Nội thực hiện nghiêm công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Đó là thông tin được đưa ra tại cuộc họp của Ban chỉ đạo COVID-19 thành phố Hà Nội tổ chức vào ngày hôm nay.
Ubnd tp Hà Nội yêu cầu thực hiện nghiêm quản lý người nhập cảnh ở các khu cách ly, không để lây chéo, lây lan ra ngoài cộng đồng.
Tại cuộc họp, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Ngô Văn Quý phê bình lãnh đạo 6 quận huyện không dự họp phòng chống dịch COVID-19, cho thấy sự chủ quan lơ là về phòng dịch.